Đột kích bất ngờ vào khách sạn Family 5 số 8 phường Tân Hồng, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang 211 đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Địa điểm này do Nguyễn Danh Thảo, chú thành phố Từ Sơn làm chủ.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ gần 52 gam ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật liên quan.
Qua test nhanh, 186 đối tượng dương tính với ma túy.
Bước đầu đấu tranh, Công an tỉnh Bắc Ninh đã điều tra làm rõ 63 đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật về ma túy.
một trăm hai mươi bốn đối tượng có hành vi vi phạm hành chính
Trước đó vào ngày 13 tháng 1, Công an tỉnh Bắc Ninh đã kiểm tra phát hiện 98 đối tượng tụ tập tại khách sạn này.
Tăng vật thu giữ là 29,45 gam ma túy tổng hợp.
Qua test nhanh, 57 đối tượng dương tính với ma túy.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 13 bị can về hành vi tàng trữ.
Mua bán chứa chấp và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, sau khi công an tỉnh Bắc Ninh đấu tranh triệt phá và đang điều tra mở rộng vụ án.
Cơ sở kinh doanh này tiếp tục có nhiều biểu hiện hoạt động với tính chất phức tạp và thủ đoạn tinh vi hơn.
Chủ cơ sở là Nguyễn Danh Thảo đã ủy quyền cho nhiều lượt đối tượng khác nhau quản lý khách sạn.
Bán cổ phần cho một số đối tượng khác, đồng thời sửa lại các hệ thống cửa, hệ thống bảo vệ xung quanh kiên cố hơn.
Chỉ đạo các bộ phận quản lý hoạt động cảnh giác hơn trong việc cung cấp ma túy và các phương tiện.
Dụng cụ phục vụ việc sử dụng trái phép chất ma túy tại khách sạn.
Hướng dẫn khách để phương tiện cách xa khu vực của khách sạn để tránh chú ý của cơ quan chức năng và người dân.